xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi

một số triệu bản trá hình được tổ chức hoạt động

nếu như trước đây chúng dùng facebook để công khai đăng tải những thông tin kêu gọi các bạn học sinh sinh viên tham gia biểu tình
Nhân quyền, đẩy mạnh hoạt động của các tổ chức hội nhóm tôn giáo trong.

có trường hợp chúng đã chiếm quyền điều khiển fanpage của một trường đại học giả mạc và các thầy cô giáo để kêu gọi học sinh sinh viên

chắc thẳng là em sẽ không còn tham gia số luôn

Sinh viên là một lực lượng trẻ năng động, nhiệt huyết và cũng rất dễ để tiếp cận với những nguồn thông tin trên mạng xã hội.
Đặc biệt là nắm bắt những xu hướng rất nhanh.
Và đó cũng là điểm yếu của các bạn sinh viên mà các thế lực xấu dễ dàng nắm bắt và lợi dụng.
Hơn nữa, kinh nghiệm sống của các bạn sinh viên còn ít.
Bên cạnh đó, khả năng phân tích vấn đề vẫn còn hạn chế.
Chính vì thế khi đọc, học, tiếp xúc của những thông tin trên mạng xã hội thì rất khó để phân biệt được đúng hay sai.
Chính vì thế mà Đảng ta và trong nhiều năm nay trong các nghị quyết đều rất coi trọng cái việc là phải.
Coi trọng cái việc giáo dục lý tưởng cách mạng đối với thế hệ trẻ.
Để các em hiểu được lịch sử, cảm nhận được lịch sử.
Và đặc biệt là biết trân trọng giá trị lịch sử.
Để biết rút ra cho mình phải sống như thế nào cho có ích đối xã hội ngày hôm nay.
Trong vài năm trở lại đây, các cơ quan chức năng liên tục đã triệt xóa nhiều âm mưu và hành động.
Của một số tổ chức cá nhân có hành vi chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trong đó có đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ.
Đối tượng là học sinh sinh viên.
Như ngày 18 tháng 6 năm 2018, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1987, ở xã Hoàng Sơn, huyện Hoàng Hóa.
Về tội làm tàng trữ, tuyên truyền thông tin nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo quy định tại điều 117 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Trước đó ngày 12 tháng 6 năm 2018.
Nguyễn Văn Quang đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Bắt giữ về hành vi sử dụng Facebook cá nhân để đăng tải.
Những thông tin bài viết có nội dung kêu gọi, kích động nhân dân biểu tình trái pháp luật.
Ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Trong các hoạt động gây dối mất trật tự công cộng tại Bình Thuận.
Các thế lực thù địch đã dùng mọi thủ đoạn để lôi kéo.
Rụ rỗ tất cả mọi học sinh sinh viên tham gia vào các cuộc tuần hành gây dối.
Và đã có những sinh viên bị kẻ xấu rụ rỗ rơi vào vòng lao lý.
Ngày 21 tháng 8 năm 2018.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử 12 đối tượng.
Thuộc cái gọi là Tổ chức Việt Nam Quốc gia Lâm Thời.
Các đối tượng này bị truy tố về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Trong số này có đối tượng Trương Nguyễn Minh Trí.
Bị cáo Trí thường nhận tham gia tổ chức Việt Nam Lâm Thời là một tổ chức phản động.
Bên cạnh đó, Trí cũng thừa nhận trực tiếp tiếp xúc xúi dục.
Lôi kéo kèm học sinh lớp 9 và lớp 10.
Tại Bình Tân Thành tham gia đi biểu tình.
Làm đơn xin gia nhập tổ chức chính phủ Việt Nam lâm thời.
Qua đó tiến hành bạo động.
Những hoài bão của tuổi trẻ.
Đã bị chính họ đóng lại phía sau song sắt.
Chỉ vì dễ giao động trước những lời kích động.
Lôi kéo ngon ngọt của những phần tử phản động.
Cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố 7 bị can.
Gồm 4 bị can là khởi tố về tội khủng bố.
theo điều một trăm mười ba
113, tội khủng bố nhằm chống lại chính quyền.
Đây là cái kết quả rất là khả quan.
Và gần như là cái tổ chức này.
Hiện nay là chúng ta đã làm rõ được.
Tuy nhiên là còn ít nhất khoảng 3 đối tượng.
Chúng ta đã rõ lai lịch.
Và còn đang tiếp tục phải.
Xác minh truy bắt thêm.
Do cái việc tham gia ở mức độ ít nhiều.
Vào cái tổ chức này.
Qua cái khen thưởng của lãnh đạo thành phố.
Thì chúng tôi cũng càng nhận thấy.
cái kết quả này
Trách nhiệm của mình.
Phải làm tốt hơn nữa.
Về cái nhiệm vụ.
Chống tội phạm các loại.
Và đặc biệt là phải chú trọng nhiều hơn.
Cái công tác phòng ngừa.
Để đảm bảo sự bình yên.
Ổn định về chính trị.
Và đảm bảo về trật tự an toàn.
Xã hội của thành phố.
Học sinh sinh viên nói riêng.
Và giới trẻ nói chung.
Đang là đối tượng mà các thế lực thù địch nhắm tới.
Nhận diện rõ âm mưu.
Thủ đoạn của bọn chúng.
Sẽ giúp các bạn trẻ hiểu đúng.
Để tạo cho mình sức đề kháng.
Không bị lôi kéo vào mưu đồ xấu.
Của những đối tượng.
Luôn nuôi ý tưởng lật đổ chính quyền nhân dân.
Chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân.